Tại Hà Nội, Ban Thường vụ Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức hội nghị trực tuyến đánh giá 3 năm kết quả vận động.
Sử dụng quỹ vì người nghèo và an sinh xã hội, triển khai kế hoạch thăm tặng quà người nghèo nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Dự hội nghị có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Qua 3 năm 2017 đến năm 2019, Quỹ vì người nghèo 4 cấp và chương trình an sinh xã hội đã đạt trên 13.000 tỷ đồng.
Từ nhiều nguồn lực đã hỗ trợ xây dựng và sửa chữa hơn 100.000 căn nhà, hàng nghìn công trình dân sinh, hàng triệu bệnh nhân nghèo được khám chữa bệnh.
Đáng chú ý, năm thành phố trực thuộc Trung ương thông qua chương trình Cả nước chung tay vì người nghèo năm 2019 đã vận động được hơn 800 tỷ đồng.
Dự kiến Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 sẽ có khoảng hơn 4 tỷ đồng dùng để tặng quà cho các gia đình chính sách, gia đình nghèo bị thiên tai, vùng biên giới, hải đảo, vùng sâu, vùng xa, các hộ nghèo là công nhân lao động, làm việc ở khu vực khó khăn.